Huỳnh điều khiển thuyền vỏ nhôm cùng với Dương Quang Sĩ điều khiển thuyền sắt đến khu vực thuộc tuyến sông Nhật Lệ, đoạn thuộc địa phận thôn Trường Niên, xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh.
Khi cả hai đang thực hiện hành vi khai thác cát thì bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt quả tang với khối lượng cát đã khai thác trên thuyền là 9 mét khối.
Huỳnh đã từng bị công an huyện Quảng Ninh xử phạt vi phạm hành chính 3 triệu đồng vì có hành vi khai thác cát trái phép.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết sau 5 tháng, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam ước đạt 99,36 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Mặc dù khó khăn do dịch bệnh Covid-19, trong 5 tháng vừa qua thì cả nước có 17 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 82% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Riêng xuất khẩu vượt 5 tỷ đô la Mỹ có 4 mặt hàng.
Xuất khẩu điện thoại.
Các loại linh kiện tiếp tục dẫn đầu với giá trị đạt 17,98 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ hai là xuất khẩu mặt hàng máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện với giá trị thu về đạt hơn 15,33 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, hai mặt hàng khác là hàng dệt và may mặc và máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng khác đem về lần lượt là 10,45 tỷ đô la Mỹ và 8,53 tỷ đô la Mỹ.
Cũng theo đại diện Bộ Công Thương, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong 5 tháng đầu năm.
Với kim ngạch đạt 24,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,2% so với cùng kỳ năm trước.
Ngày 7 tháng 7 sắp tới là hạn cuối cùng để chủ ví điện tử hoàn tất việc kê khai xác minh danh tính.
Trên thực tế thì việc bị lộ thông tin cá nhân khiến cho rất nhiều người tiêu dùng lo lắng, thông tin không được đảm bảo an toàn.
Cùng với thông tin trên thì tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 5 tổ chức vào chiều tối ngày hôm qua.
Thì một lần nữa, câu chuyện về giảm 50.
Phí trước bạ ô tô lại thu hút sự quan tâm của đông đảo báo giới và người tiêu dùng.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về ví điện tử, yêu cầu người sử dụng phải xác thực thông tin khiến người tiêu dùng lo lắng thông tin không được đảm bảo an toàn.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Đào Minh Tú cho biết.
Ngày 7 tháng 7 sắp tới là hạn cuối cùng để các chủ ví điện tử hoàn tất việc kê khai xác minh danh tính của mình.
Đây là việc sửa đổi lại thông tư 39 ban hành từ năm 2000.
Lý do phải sửa đổi lại bởi phải đảm bảo an toàn cho người sử dụng ví điện tử. Một số trường hợp đã bị lợi dụng, đã làm cho người sử dụng ví điện tử đã bị lộ những cái thông tin hoặc là làm ảnh hưởng đến cái câu chuyện an toàn cho cái tài khoản của mình. Chính vì thế qua quá trình thực tế cũng như nghiên cứu chúng tôi thấy rằng nhất là cái ví điện tử này có.
Tài khoản thanh toán tại ngân hàng hoặc là những cái thẻ ghi nợ thì chúng tôi cho rằng cần phải làm rõ cái kê khai xác minh danh tính.
Thế và theo quy định thì đến ngày mùng 7 tháng 7 này sẽ là hết hạn.
Thế còn thì việc kê khai này có đảm bảo cái an toàn cho bảo mật cho người sử dụng ví điện tử hay không?
Thì chúng tôi cũng khẳng định luôn là các tổ chức có cái chức năng là trung gian thanh toán.
Cung ứng những cái dịch vụ trung gian thanh toán phải có trách nhiệm bảo vệ, bảo toàn những cái thông tin của khách hàng của mình.
Chúng tôi cũng khuyến cáo với các người dân sử dụng cái dịch vụ này thì cũng không nên cung cấp những cái thông tin.
Hoặc để lộ lọt những cái thông tin của cái tài khoản ví điện tử của mình cho những người mà mình không tin tưởng.
Mà đúng hơn là chỉ sử dụng trong cái việc khi mà liên kết đến những cái hệ thống chính thức của những cái tổ chức cung ứng trung gian thanh toán này.
Trong các giao dịch để đảm bảo cho cái tài khoản của mình không bị lộ lọt thông tin.
Liên quan đến việc giảm lệ phí trước bạ 50% theo nghị quyết số 84 ngày 29 tháng 5 của Chính phủ.
Với ý kiến là việc xây dựng để ban hành nghị định này mất khoảng 2 tháng và liệu có chậm hay không, trong trường hợp chậm thì như thế nào?
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai cho biết.
Để mà giảm lệ phí trước bạ 50% thì phải ban hành văn bản là nghị định của Chính phủ.
Và trong nghị quyết số 84 thì cũng đã cho phép các cái văn bản trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ theo cái quy trình thủ tục rút gọn.
Và hiện nay thì Bộ Tài chính, bởi vì nghị quyết thì ban hành ngày 29 tháng 5.
Và ngày hôm nay thì trong nghị quyết thì có rất nhiều các nội dung liên quan đến các bộ ngành phải thực hiện.
Và trong đó Bộ Tài chính cũng được phân công rất nhiều nhiệm vụ và có rất nhiều văn bản.
Phải xây dựng và trình gấp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và chúng tôi, Bộ Tài chính cũng đã ban hành cái thông báo phân công các đơn vị liên quan trong bộ để thực hiện.
Và cho đến nay thì hồ sơ chuẩn bị cho cái nghị định, dự thảo nghị định về lệ phí trước bạ cũng đã được chuẩn bị.
Và đang xin ý kiến nội bộ các đơn vị trong bộ.
Và theo cái quy trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật thì dự thảo này sẽ được xin ý kiến các bộ ngành.
Và sau khi tổng hợp ý kiến của bộ ngành, Bộ Tài chính sẽ hoàn chỉnh.
Xin ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp và tiếp thu giải trình ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Thì trình Chính phủ và xin ý kiến các thành viên Chính phủ để trình Chính phủ.
Và chúng tôi sẽ cố gắng tối đa để có thể sớm nhất.
Về thông tin vừa qua nở rộ dịch vụ cho vay tiền qua các ứng dụng trên điện thoại nhưng phải trả lãi cao.
Điều này khiến nhiều người vay bị lâm vào cùng cực.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an nhấn mạnh.
Tín dụng đen là loại tội phạm luôn nằm trong tầm ngắm của cơ quan đấu tranh chống tội phạm.
Đặc biệt là cảnh sát hình sự và công an các địa phương.
Và tới đây, Bộ Công an sẽ tiến hành sơ kết việc thực hiện chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm có hoạt động vi phạm liên quan đến tín dụng đen.
Nhằm đa dạng hóa kênh bán và quảng bá sản phẩm vải thiều tới các thị trường trong và ngoài nước.
Ủy ban nhân dân huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang đã có chủ trương.
Thành lập sàn giao dịch thương mại điện tử vải thiều Lục Ngạn năm 2020.
Đây là lần đầu tiên Lục Ngạn triển khai sàn thương mại điện tử vải thiều Lục Ngạn.
Là một trong những giải pháp phù hợp, đặc biệt trong điều kiện dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Khiến các thương nhân nước ngoài khó sang mua vải trực tiếp tại Lục Ngạn.
Để đảm bảo sàn giao dịch khai trương hoạt động hiệu quả.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã có các giải pháp bảo quản lạnh hàng nông sản đóng hộp.
Vận tải đa phương thức xuất khẩu đến các thị trường tiềm năng như là Trung Quốc.
EU, Nhật Bản, đồng thời hướng dẫn bà con nắm được những thông tin tổng quan về sàn giao dịch.
Biểu giá bán lẻ điện theo yêu cầu được Quốc hội, Chính phủ giao.
Thời gian qua thì Bộ Công Thương đã xây dựng các phương án và tiến hành lấy ý kiến.
Các cơ quan bộ ngành, cơ quan quốc hội, đoàn đại biểu quốc hội và các tổ chức hiệp hội.
Đến hết ngày 26 tháng 3 thì bộ này đã nhận được 130 trên 154 ý kiến đóng góp.
Và tổng hợp các ý kiến này để hoàn chỉnh các phương án báo cáo Thủ tướng xem xét.
Theo đó thì phương án 5 bậc thang theo kịch bản một nhận được nhiều 5 kịch bản nhận được nhiều ý kiến đồng tình.
Để cung cấp thông tin cho quý vị khán giả về đề xuất đổi mới cơ cấu biểu giá bán lẻ điện này.
Thì trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi cuộc trao đổi.
Ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Hồi, giảng viên cao cấp bộ môn Kinh tế Năng lượng.
Viện Kinh tế và Quản lý, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Hồi đã dành thời gian tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Được biết Phó Giáo sư là chủ nhiệm đề án cải tiến cơ cấu biểu giá điện bán lẻ hiện nay ạ.
Phó giáo sư có thể phân tích cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân lý do đưa ra đề xuất giảm bậc thang giá điện sinh hoạt.
Vì sao chúng tôi điều chỉnh giảm cái cơ cấu bậc thang?
Là bởi vì chúng tôi có những cái đầu vào, những cái căn cứ để cải tiến.
Bao gồm có chi phí cung ứng, bao gồm có nghiên cứu đặc điểm của các cái hộ tiêu dùng.
Và nghiên cứu cả về khía cạnh thu nhập của họ nữa.
Chúng tôi thấy rằng cái việc rút gọn bậc thang nó phù hợp.
Điều kiện hiện nay về chi phí cung ứng điện và về phía khách hàng sử dụng điện.
Trong các phương án được đưa ra hiện nay thì Bộ Công Thương đang đề xuất chính phủ.
Điều chỉnh biểu giá điện theo 5 bậc.
Vậy thì Phó Giáo sư có ý kiến nhận định như thế nào về đề xuất này ạ?
Chúng tôi có những cái đánh giá cái tác động đến ba đối tượng.
Một là người tiêu dùng, thứ hai là đến EVN, tức là đơn vị cung cấp điện.
Và thứ ba là các cái chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Thì ở cả ba phương án đấy, mỗi phương án.
Đều có những cái ưu điểm và nhược điểm riêng.
Tuy nhiên, ở trong cái điều kiện hiện tại và đặc biệt cái ý nghĩa của cái việc cải tiến biểu giá.
Là nó giữ nguyên cái cơ cấu bậc thang và nó là chỉ cải tiến thôi.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng cái phương án 5 bậc thang là phương án hài hòa nhất.
Nó ít tác động nhất tiêu cực đến nền kinh tế.
Ít tác động đến người tiêu dùng, đặc biệt là những người tiêu dùng có thu nhập thấp.
Và thậm chí nó còn gây ra những cái hiệu ứng tốt hơn đối với những cái hộ tiêu dùng mà sử dụng nhiều điện.
Vậy thì việc giảm số bậc thang.
Giá điện từ 6 bậc như hiện nay xuống còn 5 bậc như đề xuất.
Thì có gây ảnh hưởng gì đến xã hội hay không ạ?
Và liệu giá điện có bị tăng lên hay không, thưa Phó Giáo sư?
Trước hết là về cái giá bán điện bình quân là không thay đổi.
Đấy là cái điều kiện cứng ban đầu mà chúng tôi nghiên cứu cái đề án này.
Tuy vậy thì khi mà điều chỉnh từ 6 bậc thang xuống còn 5 bậc thang.
Với cái giá bán bình quân không đổi như thế.
Thì đương nhiên cũng sẽ có hộ tăng lên và hộ giảm đi.
Nhưng cái tăng lên và giảm đi như thế.
Thì chúng tôi cân đối để hài hòa ba cái mục tiêu.
Bao gồm có chi phí cung ứng.
Bao gồm các cái chính sách xã hội hỗ trợ người nghèo.
Và bao gồm là cái hiệu ứng giá để sử dụng hiệu quả và tiết kiệm điện.
Nhiều ý kiến cho rằng với cách tính như thế này.
Thì có thể gây ra nhiều ý kiến trái chiều trong xã hội.
Khi mà những người dùng ít điện thì phải mất tăng chi phí cao hơn ạ.
Còn những người thì dùng nhiều điện thì chi phí lại giảm đi ạ.
Phó giáo sư có ý kiến như thế nào về vấn đề này?
Kết quả tính toán của chúng tôi là kết quả định lượng.
Chứ không phải là kết quả ước lượng thì nó đã rất cụ thể rồi.
Với những hộ mà tiêu dùng điện ít.
Tức là như hiện cơ cấu hiện nay là 50 kWh trên tháng.
Hoặc là 100 kWh trên tháng.
Thì họ chỉ trả tăng tối đa là 2.700 cho một tháng. 2.700 cho một tháng.
Trong khi đó việc cơ cấu lại các cái bậc thang khác.
Đối với những cái hộ mà sử dụng điện nhiều hơn.
Thì đã làm cho cái giá nó phản ánh chi phí tốt hơn.
Và đây tôi cho rằng nó là.
Một cái sự phù hợp khi chúng ta cân đối cái điều kiện cung ứng điện hiện nay.
Tức là vấn đề chi phí với những cái mục tiêu khác trong định giá.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư về những phân tích vừa rồi.
Như vậy có thể thấy phương án cơ cấu biểu giá điện theo 5 bậc thang.
Được đưa ra theo đề xuất cơ bản đảm bảo hài hòa lợi ích giữa các bên.
Trong đó vừa đảm bảo hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Vừa đảm bảo thuận lợi cho hộ sử dụng điện.
Bên cạnh đó thì cũng nâng cao tính công khai minh bạch trong việc thực hiện giá bán điện.
Khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả và công bằng xã hội.
Khắc phục được tình trạng hóa đơn tiền điện biến động trong những tháng đổi mùa.
Đây cũng là mong muốn của phần lớn đông đảo các hộ gia đình hiện nay.
Nếu phương án 5 bậc thang giá điện được áp dụng.
Khoảng 21 triệu hộ dân có mức sử dụng điện bình quân dưới 300 kWh sẽ được hưởng lợi.
Không bị tăng tiền điện, thậm chí còn giảm.
Gia đình bà Lê Thị Ninh là một trong số đó.
Đặc biệt những ngày này, khi thời tiết nắng nóng, lượng tiêu thụ điện tăng cao.
Bà càng mong muốn việc áp dụng cơ cấu biểu giá điện mới sớm được quyết định và áp dụng.
Khi mà có chủ trương tính giá điện theo cái cách tính mới, tôi cũng có tìm hiểu.
Tôi đối chiếu lại với cái mức sử dụng của gia đình tôi.
Tôi thấy cái cách tính mới này sẽ giảm được phần nào chi phí cho gia đình.
Thứ hai nữa là.
Tôi thấy rất dễ giám sát cái việc sử dụng điện của nhà mình.
Cho nên tôi hoàn toàn đồng tình ủng hộ cái chủ trương tính giá điện theo cái cách tính mới này.
Tuy nhiên, với phương án này, khoảng 460.000 hộ dân sử dụng điện trên 700 kWh mỗi tháng sẽ phải trả phí cao hơn.
Đây cũng là cách để khuyến khích các hộ dân điều chỉnh việc sử dụng điện trong gia đình một cách hiệu quả.
Hướng tới tiết kiệm năng lượng.
Gia đình tôi thì mỗi một tháng thì dùng hết 2 đến 3.

Với cái cách tính mới thì tôi thấy cũng hoàn toàn là phù hợp với hộ gia đình.
Thêm nữa là khi mà điều chỉnh giá điện như thế này.
Tôi nghĩ là sẽ khuyến khích các hộ gia đình sẽ giảm chi tiêu, giảm mức tiêu thụ điện hơn.
Cùng với đó, 1,8 triệu hộ nghèo và hộ chính sách vẫn được nhà nước hỗ trợ với số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Với nhiều ưu điểm, phương án biểu giá 5 bậc thang, kịch bản thứ nhất mà Bộ Công Thương đề xuất.
Đã nhận được nhiều ý kiến đồng tình.
Còn theo tính toán của bộ này, nếu các phương án biểu giá từ 1 đến 4 bậc được áp dụng.
Sẽ ảnh hưởng bất lợi tới khoảng từ 15,3 đến 22,3 triệu hộ sử dụng điện.
Vì sẽ phải trả thêm tiền điện.
Đây lại đa số là hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số.
Người lao động có thu nhập trung bình.
Theo Bộ Công Thương, việc cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt lần này.
Thì giữ nguyên mức giá bán lẻ điện bình quân.
Chỉ điều chỉnh cơ cấu phù hợp thực tế sử dụng điện sinh hoạt của người dân.
Trước đó thì do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, bộ này đã kiến nghị Thủ tướng.
Cho phép lùi thời gian báo cáo về việc cải tiến biểu giá điện.
Tuy nhiên đến nay khi tình hình dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát.
Bộ Công Thương cũng nên nhanh chóng hoàn chỉnh việc tổng hợp ý kiến.
Và các phương án phù hợp để xin ý kiến và sớm đưa cơ cấu biểu giá điện bán lẻ.
Sinh hoạt mới phù hợp và áp dụng.
Phản ánh này cũng đã kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.